Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ra công điện yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương tuyên truyền vận động người dân triển khai quyết liệt chiến dịch diệt muỗi loang quang bọ gậy trên địa bàn, thành lập các tổ phòng chống dịch cộng đồng để tuyên truyền, giám sát, hướng dẫn việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.